Thưa quý vị, trong những năm gần đây tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Số lượng bệnh nhân lứa tuổi thanh thiếu niên mắc các chứng rối nhiễu tâm trí có chiều hướng gia tăng.
Trong đó nhiều em có bệnh đã chuyển sang các chứng tâm thần, phải nghỉ học, điều trị nội trú tại bệnh viện.
Và ngay sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về tình trạng này.
Vào điều trị nội trú tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh được gần một tuần.
Đến nay, tinh thần của em Nguyễn Thị Thùy Trang ở xã Hòa Hiệp, huyện Xuyên Mộc đã dần ổn định và tỉnh táo hơn.
Chia sẻ với chúng tôi, Trang cho biết, hiện em đang là học sinh lớp 11 tại trường Trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh.
Do thường xuyên chứng kiến cảnh cha mẹ mình cãi cọ đánh đập nhau rồi dẫn tới ly hôn, Trang đã bị sốc nặng về tâm lý.
Em bị trầm cảm rồi chuyển qua loạn thần cấp.
Triệu chứng đầu của con là trầm cảm.
Trầm cảm xong bắt đầu cáu gắt.
Cáu gắt xong rồi lấy tay, lấy chân đập, lấy đầu đập vào tường.
Lỗ tai con là nó cứ kêu gọi con gì á.
Vào đây con thấy các bác sĩ điều trị cho con đỡ nhiều rồi.
Còn đây là em Nguyễn Linh Sang.
Tuổi, ở xã Quảng Thành, huyện Châu Đức.
Sau khi bị tâm thần phân liệt phải điều trị nội trú tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh cách đây hơn 3 tháng.
Bệnh của Linh Sang có thuyên giảm, nhưng em vẫn chưa thể trở lại với cuộc sống bình thường.
Được biết, bệnh của Linh Sang xuất phát từ việc suốt thời gian dài em phải chứng kiến cảnh bạo lực gia đình.
Ban đầu, em chỉ bị trầm cảm nhẹ, nhưng do không được chữa trị kịp thời.
Cộng với việc ba mẹ ly hôn càng khiến Sang bị trầm cảm nặng.
Bệnh của Sang càng nặng hơn.
Khi em không được đến trường do gia đình không đủ điều kiện.
Vì vậy, tính tình Sang trở nên thất thường, không kiểm soát được hành vi, ý chí của mình. Dạ, vì mẹ không cho đi học, mẹ nói á, đi học tốn.
Theo kết quả khảo sát sơ bộ của Bệnh viện Tâm thần tỉnh.
Tại 30 trường trung học cơ sở thuộc các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Cứ 100 học sinh trung học cơ sở thì có 19 em mắc các vấn đề về sức khỏe tâm lý, tâm thần.
Bình quân mỗi ngày, Bệnh viện Tâm thần tỉnh tiếp nhận từ 3 đến 5 bệnh nhân ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
mắc các chứng bệnh liên quan đến thần kinh vào khám tại bệnh viện.
Nhất là vào mùa ôn thi có từ 5 đến 10 em.
Hầu hết các em bị các triệu chứng lo âu, mất ngủ nhiều ngày, nhức đầu, chóng mặt.
Mỗi năm, bệnh viện tâm thần.
Cũng tiếp nhận từ 10 đến 30 bệnh nhân ở lứa tuổi thanh thiếu niên bị tâm thần phân liệt.
Loạn thần cấp, trầm cảm vào điều trị và số lượng bệnh nhân năm sau luôn cao hơn năm trước.
Đa số các cháu vào đến khám là với triệu chứng đau đầu, mất ngủ và lo lắng.
Thì với triệu chứng đó thì cha mẹ thì không biết là nguyên nhân gì.
Cho là có lẽ một bệnh gì trong đầu, trong óc, trong não.
Tuy nhiên, đối với một người thầy thuốc về sức khỏe tâm thần.
Chúng tôi nhận định được ngay đó là.
Sự tăng áp lực việc học.
Tăng áp lực việc học ở đây là do cha mẹ là mong muốn thành tích con mình đạt cao, ai cũng muốn.
Và thành thứ hai nữa là cái lớp chuyên á, ở trường đó thì cô giáo cũng phải muốn thành tích học sinh phải đạt cao.
Và hai cái áp lực này dồn học sinh vào là phải học, học ngày học đêm.
Học không có kế hoạch, miễn sao đạt được thành tích.
Ngoài nguyên nhân do áp lực học tập, mâu thuẫn xung đột trong gia đình.
Ma túy và game cũng là những nguyên nhân sinh ra triệu chứng rối nhiễu tâm trí.
Khi gia đình phát hiện các em có dấu hiệu rối loạn tâm thần, cần phải đưa đi điều trị sớm.
Sẽ rút ngắn được thời gian điều trị và khả năng khỏi bệnh cao.
Nếu không có sự can thiệp kịp thời, những biểu hiện bệnh sẽ ngày càng nặng hơn.
Và đó chính là một trong những nguyên nhân dẫn tới những vụ tự tử tập thể, bạo lực học đường.
Nặng hơn là mắc bệnh tâm thần phân liệt.
Để phòng tránh, mỗi người trẻ cần tạo lập một lịch sinh hoạt.
Học tập khoa học, vừa sức, có chế độ nghỉ ngơi hợp lý.
Khi mùa thi đang đến gần, các gia đình nên hỗ trợ giúp các em tạo dựng kế hoạch học tập hợp lý.
Tạo cho các em những bữa ăn giàu dinh dưỡng, cân đối.
Để học sinh tránh áp lực mà vẫn ôn thi hiệu quả.